Và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ chúng ta sẽ cùng điểm qua một số nội dung nổi bật có trên các báo số ra sáng ngày hôm nay cùng với sự đồng hành của biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin cảm ơn Thu Trang.
Thưa quý vị và các bạn, chính sách hỗ trợ doanh nghiệp vượt qua đại dịch COVID-19 đã được chính phủ và các bộ ngành địa phương triển khai.
Tuy nhiên hiện nay thì mức độ hỗ trợ vẫn còn thấp, những doanh nghiệp muốn tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Một số doanh nghiệp cho rằng hiện tại các nước khác giảm lãi suất cho doanh nghiệp về 0%, nhưng Việt Nam vốn vay lãi suất tới 10% thì doanh nghiệp không thể đủ chi phí.
Chưa nói đến hưởng ưu đãi, nhiều doanh nghiệp gặp ngân hàng để xin được giãn nợ nhưng đều nhận được câu trả lời là nếu như giãn nợ thì sẽ bị giảm mức xếp hạng tín dụng và đưa vào danh sách nợ xấu.
Chủ tịch VCCI Vũ Tiến Lộc cho rằng các bộ ban ngành và chính quyền địa phương cần phải nhanh chóng vào cuộc để kịp thời tháo gỡ những vướng mắc.
Và hướng dẫn doanh nghiệp thực hiện chính sách cho đúng, tránh để thiệt thòi cho doanh nghiệp và cũng tránh để sau này phải đi tháo gỡ do không đúng đối tượng hoặc là lợi dụng chính sách.
Hạn chế xe cá nhân để cứu xe buýt, đây là bài viết được đăng tải trên trang nhất báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Đây cũng là lộ trình mà thành phố Hồ Chí Minh đưa ra từ nay cho đến năm 2030 trước thực trạng lượng khách đi xe buýt đã liên tục tụt dốc trong thời gian gần đây.
Mặc dù được hỗ trợ tăng hàng năm, thế nhưng nhiều tuyến xe buýt vẫn phải cắt giảm số lượng chuyến, thậm chí là ngừng hoạt động.
Cụ thể, trong 6 tháng đầu năm nay, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, khách đi xe buýt chỉ còn khoảng 39,6 triệu lượt khách.
Theo đề án tăng cường vận tải hành khách công cộng kết hợp với việc kiểm soát sử dụng phương tiện cơ giới cá nhân.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực hiện thu phí ô tô vào trung tâm, kiểm soát điều kiện an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường đối với xe cộ.
Thí điểm kiểm tra khí thải đối với xe máy, phân vùng hoạt động xe máy phù hợp với hạ tầng và năng lực giao thông.
Liên quan đến việc tính giá điện gây xôn xao dư luận trong những ngày gần đây.
Việc đưa giá điện bán lẻ về điện một giá hay chia theo bậc thang hiện vẫn đang là vấn đề gây bàn cãi.
Về vấn đề này, trên báo Đại đoàn kết số ra ngày hôm nay có bài viết với nhan đề đó là.
Điện một giá, hộ nghèo sẽ thiệt thòi.
Nhiều ý kiến cho rằng việc đưa điện về một giá sẽ không khuyến khích được người dân.
Và các doanh nghiệp tiết kiệm điện.
Việc chia ra bậc thang giá điện có bậc cao, bậc thấp là để mức thấp nhất đảm bảo an sinh xã hội.
Còn bậc cao là để khuyến khích người dân và doanh nghiệp sử dụng điện một cách tiết kiệm.
Do vậy vẫn cần thiết phải chia giá điện theo bậc thang.
Vấn đề quan trọng là quy định giá bán lẻ ở từng bậc sao cho hợp lý so với giá điện bình quân.
Có như vậy thì người nghèo mới không chịu thiệt thòi.
Còn người giàu tiêu dùng nhiều điện phải trả giá đúng với lượng điện mình tiêu thụ.
Dù là lựa chọn phương án nào thì mục đích cuối cùng của câu chuyện giá điện cần phải hướng đến.
Vẫn là phải tạo được cân bằng lợi ích giữa các bên.
Còn trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết với nhan đề đó là.
Nhà nước sẽ định giá sách giáo khoa.
Thưa ủy quyền Thủ tướng thì Bộ trưởng Tài chính vừa mới trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Bổ sung sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa và dịch vụ do nhà nước định giá bằng hình thức giá tối đa.
Theo chương trình ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ họp và cho ý kiến về vấn đề này.
Theo Bộ Tài chính, sách giáo khoa là một trong những mặt hàng thiết yếu của học sinh các cấp.
Giá sách giáo khoa có tác động lớn đến đời sống xã hội.
Đặc biệt là đối với học sinh vùng sâu vùng xa, vùng kinh tế khó khăn.
Ngoài ra, việc cả nước có gần 16 triệu học sinh phổ thông.
Thì tăng giá sách giáo khoa có thể tác động đến chỉ số giá tiêu dùng của cả nước và tâm lý của người dân.
Nếu như không có cơ chế điều tiết giá dẫn đến có sự chênh lệch về giá giữa các nhà xuất bản.
Thì có thể nảy sinh tiêu cực trong quá trình lựa chọn sách giáo khoa cho học sinh.
Về phía Bộ Giáo dục và Đào tạo, quan điểm của bộ này từ trước đến giờ đều nhất quán cho rằng.
Cần phải đưa sách giáo khoa vào danh mục hàng hóa do nhà nước định giá.
Tiếp theo chương.
Trình mời quý vị và các bạn cùng đến với những tin tức cập nhật từ trường quay Sáng Phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Đào Duy.
Xin mời anh Đào Duy.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà.
Xin chào và cảm ơn quý vị đã lựa chọn khung giờ này để đồng hành cùng Sáng Phương Nam.
bản tin thứ ba ngày mười bốn tháng bảy năm hai nghìn hai mươi bốn
Thưa quý vị, mở đầu sẽ là những cập nhật an ninh trật tự phương Nam.
Trong ngày 13 tháng 7, một chiếc xe đầu kéo chở lượng lớn sắt thép lưu thông trên quốc lộ 1A.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây đã bất ngờ mất lái.
Khiến cho việc xe leo lên giải phân cách và lượng lớn sắt thép đã đổ ra đường.
khoảng ba giờ ba mươi phút rạng sáng ngày mười ba tháng bảy xe đầu kéo mang biện kiểm soát năm mươi một g mười ba nghìn tám trăm ba mươi bảy
Kéo theo rơ móc biển kiểm soát 51R 0447 lưu thông trên quốc lộ 1A từ thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Đến địa phận xã Điềm Huy, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Thì bất ngờ mất kiểm soát leo lên giải phân cách, tông sập biển báo.
Làm cho lượng lớn sắt thép.
Trên rơ móc đổ xuống đường.
Ngoài ra, số sắt thép trên còn đổ dồn về phía trước khiến cabin biến dạng.
Rất may tài xế được người dân phá cửa cứu kịp thời thoát chết trong gang tấc.
Nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ có liên quan có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tiết giao thông và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Châu Thành đang tạm giam hai đối tượng về hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng là Phạm Hoàng Kiếm và Nguyễn Trường An.
Cùng đăng ký thường trú tại xã Tân Thạch, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng Kiếm có hai tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Còn An có ba tiền án về tội trộm cắp và hủy hoại tài sản.
Ngày 2 tháng 7, sau khi sử dụng ma túy.
Hai đối tượng điều khiển xe mô tô đi tìm tài sản để trộm cắp.
Khi đến khu vực ấp Thới A, xã Bình Trưng, huyện Châu Thành.
Kiếm và An phát hiện anh Huỳnh Thanh Dũng, thường trú xã Long Định, huyện Châu Thành.
Điều khiển xe mô tô chở vợ là chị Nguyễn Thị Liễu trên đường.
Kiếm điều khiển xe vượt lên ép sát để An giật sợi dây chuyền của chị Liễu rồi bỏ chạy.
Anh Dũng và chị Liễu tri hô, lực lượng công an xã cùng người dân xung quanh truy đuổi.
Đã bắt giữ được hai đối tượng.
Mới đây, Công an huyện Châu Thành đã tiến hành xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với đối tượng Trần Bá Anh Tôn tại ấp Đông Hòa, xã Song Thuận.
Về hành vi sản xuất và sửa chữa vũ khí thô sơ không có giấy phép.
Trong ngày 2 tháng 6, Công an huyện Châu Thành phối hợp với Công an xã Song Thuận.
Tiến hành kiểm tra tại nhà mẹ ruột của Tôn tại ấp Đông Hòa, xã Song Thuận.
Tổ kiểm tra phát hiện Tôn đang tàn trữ nhiều dao tự chế và các đồ vật không rõ nguồn gốc.
Tang vật thu giữ gồm 29 dao tự chế, 8 thanh kim loại, 2 cây xôm gạo.
Hai súng tự chế bằng nhựa, hai côn nhị khúc, ba nạn thun ná bằng gỗ.
Hai đèn pin vỏ bằng kim loại, 5 khúc gỗ, ba xe mô tô không rõ nguồn gốc.
Chín bao đựng phụ tùng đồ mũ xe mô tô, hai bánh đã tháo rời.
Qua làm việc, Tôn khai nhận anh tự làm vũ khí thô sơ để trang trí và sử dụng trong gia đình.
Không bán không nhằm mục đích đánh nhau.
Ba xe mô tô tôi mua của người khác về sửa chữa bán lại.
Số phụ tùng bằng nhựa của xe mô tô mua lại từ vựa phế liệu.
Ủy ban nhân dân huyện Châu Thành ra quyết định xứ phạt đối tượng Trần Bá Anh Tôn 15 triệu đồng.
Đồng thời tịch thu số vũ khí thô sơ.
Chương trình tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, đại diện Trung tâm Quản lý và Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cho biết.
Từ cuối năm 2019 và nửa đầu năm 2020.
Thực hiện chính sách miễn phí cho người cao tuổi và hộ nghèo.
Theo nghị quyết 07 2019 của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội.
Đã có trên 330.000 thẻ miễn phí được cấp.
Số hành khách sử dụng thẻ vé xe buýt miễn phí đã tăng trên 82 lần.
Tuy nhiên, số lượng vé tháng quý 4 2019 cũng bị giảm gần 15%.
Và doanh thu cũng giảm trên 10%.
Trong đợt dịch covid mười chín đầu năm 2020.
Xe buýt Hà Nội phải điều chỉnh giảm dịch vụ và ngừng hoạt động hơn một tháng.
Khiến sản lượng số chuyến giảm 29% và doanh thu 6 tháng đầu năm giảm hơn 42%.
Từ ngày 22 tháng 7 tới thì Vietnam Airlines tiếp tục mở rộng mạng bay nội địa.
Với 4 đường bay nhằm kết nối giữa các vùng miền trên cả nước.
Và tạo nhu cầu đi lại thuận lợi cho hành khách.
Cụ thể, hãng sẽ mở thêm hai đường bay mới kết nối thành phố Hải Phòng, Điện Biên, Đà Lạt, Phú Quốc.
Và mở lại hai đường bay Cần Thơ Phú Quốc.
Đà Nẵng, Vân Đồn.
Nhân dịp mở đường bay mới, Vietnam Airlines triển khai mức giá ưu đãi.
Chỉ từ 199.000 đồng một chặng, tương đương với 689.000 đồng một chặng bao gồm thuế phí.
Hiệu lực bán và khởi hành đến ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Chương trình áp dụng cho khách hàng mua vé qua website www.vietnamairlines.com.
Phòng vé hoặc đại lý Vietnam Airlines trên toàn quốc.
Trong 6 tháng đầu năm nay, Thanh tra Giao thông Vận tải Hà Nội đã tập trung kiểm soát tình trạng.
Xe quá tải trọng, xe cơi nới, xe chở đất cát rơi vãi gây ô nhiễm môi trường trên các cung đường nóng.
Cụ thể trong 6 tháng, lực lượng đã kiểm tra lập biên bản vi phạm hành chính hơn 4.350 trường hợp.
Phạt tiền xấp xỉ 18 tỷ đồng, tạm giữ 76 phương tiện, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn 499.
Trường hợp, tước tem kiểm định 44 xe ô tô tải.
So với cùng kỳ năm trước, số tiền xử phạt vi phạm hành chính đã tăng hơn 1,6 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm xe quá khổ quá tải là 691 trường hợp, phạt tiền hơn 9 tỷ đồng, tạm giữ 33 phương tiện.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe có thời hạn 312 trường hợp, chiếm 15,68% tổng số vụ xử phạt trong lĩnh vực vận tải hàng hóa.
Thưa quý vị và các bạn.
Vi phạm hành lang an toàn đường sắt đang diễn ra khá phổ biến tại nước ta.
Với những vi phạm như là mở đường ngang trái phép, xây dựng công trình ngay sát chân đường sắt.
Phớt lờ biển cảnh báo của ngành đường sắt hay là dựng lều lán kinh doanh gần đường dây.
Những vi phạm như thế này ngày càng diễn biến phức tạp với số vụ va chạm tai nạn giao thông đường sắt càng có chiều hướng tăng.
Vâng ạ, chị Hà thì cũng vừa nhắc tới một vi phạm đó là kinh doanh gần đường dây.
Trong những ngày qua thì có một khu chợ lại gây được sự chú ý lớn khi mà chợ họp ngay sát đường sắt, không có rào chắn, khoảng cách thì chưa tới 1 mét.
Nói là trong những ngày qua thì không phải bởi vì chợ mới được hình thành mà thực tế thì nó đã tồn tại đến cả chục năm nay và những bất cập của chợ thì vẫn chưa thể giải quyết được.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV tại phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đoạn qua địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Khoảng 4 giờ đến 9 giờ sáng hàng ngày, người dân địa phương họp chợ như thế này.
Người đi mua thì thản nhiên xem đường tàu như là lối đi được bố trí trong các khu chợ.
Thưa quý vị và các bạn, khu vực chợ tạm này thì đã tồn tại hàng chục năm nay.
Và tại đây thì mỗi ngày có khoảng từ 8 đến 12 chuyến tàu hàng và tàu chở khách chạy qua.
Những ngày cao điểm như dịp lễ Tết thì có thể lên tới 20-30 chuyến.
Bất chấp nguy hiểm, người dân vẫn họp chợ ngay sát đường sắt.
Không phải là không biết nguy hiểm, nhưng người dân vẫn họp chợ vì lý do mưu sinh.
Khi khu vực phía trong.
Chợ chật hẹp phải tràn ra hành lang đường sắt.
Mặt khác, họ tự tin với kinh nghiệm và khả năng quan sát để tránh cho mình.
Và nhắc nhở mọi người không gặp phải sự cố.
Thế nhưng thực tế tại đây đã từng có tai nạn xảy ra trong quá trình họp chợ ngay sát đường tàu.
Có một vụ rồi, vì nó tập trung vào cái điện thoại, nó phân tâm.
Rồi nó xây lưng rồi tàu cũng gọt thôi.
Nói về nạn và chết thì chưa có. Mà tương lai nếu mà cái tiếp tục cái đà.
Lãnh đạo phường Hòa Hiệp Bắc cho biết, tồn tại chợ tạm ngay sát đường ray tàu hỏa.
Do truyền thống đã có từ hàng chục năm nay của người dân.
Phường đã nhiều lần ra quân tuyên truyền nhắc nhở nhưng đâu vẫn vào đấy.
Trước cái tình hình như thế thì phường cũng đề xuất Ủy ban nhân dân quận và Ủy ban nhân dân thành phố.
Thống nhất chủ trương xây dựng một cái chợ cấp 2 trên địa bàn phường Hòa Bắc.
và đã thống nhất với chủ tương xây dựng một cái chợ cấp hai trên địa bàn tù ngoại bắc
Sẽ tiến hành đầu tư và khi đầu tư xong.
Thì sẽ đưa ba cái chợ của phường Hòa Hiệp Bắc, chợ tạm của phường Hòa Hiệp Bắc.
Về vô một cái chợ mới.
Thì cái vấn đề về lấn chiếm và vấn đề về tồn tại lâu nay sẽ được giải quyết dứt điểm.
Nếu theo kế hoạch thì thời gian chợ mới được khánh thành đi vào hoạt động.
Để người dân không còn buôn bán tại chợ tạm như thế này ít nhất cũng một vài năm nữa.
trong khi đó nguyên liệu của phương hòa hiệp bắc là
Về tai nạn giao thông tại đây có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bởi vậy cơ quan chức năng cần tăng cường công tác kiểm tra nhắc nhở.
Thiết lập những giải pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Ngày hôm qua tại thành phố Cần Thơ, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức khai giảng.
Lớp tập huấn nghiệp vụ công tác điều tra giải quyết tai nạn giao thông.
Và tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Cho hơn 300 đồng chí là lãnh đạo chỉ huy các đơn vị nghiệp vụ thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Và công an các đơn vị địa phương khu vực phía Nam.
Theo kế hoạch, lớp tập huấn được tổ chức từ ngày 13 tháng 7 đến ngày 17 tháng 7 năm 2000.
Các học viên sẽ được trang bị những kiến thức cơ bản, nội dung các thông tư của Bộ Công an.
Liên quan đến quy trình điều tra, giải quyết tai nạn giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Của lực lượng cảnh sát giao thông, quy định về nhiệm vụ, quyền hạn, hình thức, nội dung.
Và quy trình tuần tra, kiểm soát, xử lý vi phạm hành chính về giao thông đường bộ của cảnh sát giao thông.
Quy trình tuần tra, kiểm soát và xử lý vi phạm hành chính của cảnh sát đường thủy.
Các phương pháp thu thập, bảo quản dấu vết, đánh giá quá trình hình thành dấu vết của các vụ tai nạn giao thông.
Công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm phương tiện các vụ tai nạn giao thông.
Phát biểu tại lễ khai giảng, lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, nội dung tập huấn có nhiều điểm mới.
Nhất là trong công tác cải cách thủ tục hành chính nhằm phục vụ nhân dân tốt hơn và tăng thẩm quyền của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các học viên cần nghiêm túc nghiên cứu, học tập, nêu cao tinh thần trách nhiệm, tham dự đầy đủ các buổi học.
Sáng ngày 12 tháng 7, tại quảng trường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bộ Công an đã phối hợp với Công an tỉnh Thanh Hóa.
Tổ chức hội thi thể thao nghiệp vụ chữa cháy và cứu hộ cứu nạn khu vực 4 gồm 7 đơn vị công an các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Đây là một cuộc thi đấu thể thao nằm trong chương trình Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020.
Với 140 thí sinh đến từ 7 đội tuyển công an các tỉnh khu vực 4 tham gia tranh tài ở ba nội dung thi.
Gồm chạy 100 m vượt chướng ngại vật, cứu nạn cứu hộ, chạy tiếp sức 4 x 100 m cứu người và chữa cháy.
Đội hình máy bơm chữa cháy phun nước tiêu điểm.
Với sự chuẩn bị nghiêm túc kỹ lưỡng, các đội thi đều đạt được những thành tích tốt.
Nhiều môn thi đấu đã vượt xa thành tích các năm trước đó.
Sau nửa ngày tranh tài sôi nổi, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Thanh Hóa đã giành giải nhất toàn đoàn.
Cùng đội phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nghệ An đạt giải nhì.
Sẽ tiếp tục tham dự vòng chung kết hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ do Bộ Công an tổ chức tại thành phố Đà Nẵng vào ngày 20 tháng 7 tới đây.
Đồng thời ban tổ chức hội thi cũng trao các giải nhất nhì ba cho các đội tuyển ở từng môn thi đấu.
Theo thông tin từ Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, tính đến tháng 6 năm 2020.
Tập đoàn này đã giảm giá, giảm tiền điện cho 26,79 triệu khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tổng số tiền giảm hơn là 6.800 tỷ đồng.
Evn cho hay trong tháng 7 năm 2020 này, tập đoàn sẽ tiếp tục thực hiện giảm giá bán điện cho đối tượng sinh hoạt.
Và giảm giá tháng 4, tháng 5, tháng 6 cho các khách hàng thuộc đối tượng cơ sở lưu trú du lịch.
Cập nhật đầy đủ hồ sơ theo yêu cầu trước ngày 16 tháng 7 năm 2020.
Về kinh doanh và dịch vụ khách hàng, EVN cho biết đến hết tháng 6 năm 2020.
Tỷ lệ khách hàng thanh toán tiền điện không dùng tiền mặt đạt năm mươi tám.
Việc tiếp nhận và giải quyết yêu cầu khách hàng qua các kênh cung cấp dịch vụ trong 6 tháng.
Các đơn vị đã tiếp nhận gần 4,35 triệu yêu cầu dịch vụ điện.
Đối với phản ánh của một số khách hàng sinh hoạt về hiện tượng hóa đơn tiền điện tăng cao bất thường.
Evn đã phối hợp với Hội Bảo vệ người tiêu dùng và Tổng cục Tiêu chuẩn đo lường chất lượng.
Khẩn trương tổ chức đoàn kiểm tra liên ngành để làm rõ nguyên nhân và thông tin tới dư luận.